Tại tỉnh Quảng Ninh, vào mùa khô, nguy cơ xảy ra cháy đặc biệt là trên các tàu du lịch Vịnh Hạ Long và Vịnh Bái Tử Long là rất lớn.
Chính vì vậy, công tác phòng cháy chữa cháy được chính quyền tỉnh Quảng Ninh và thành phố Hạ Long hết sức coi trọng.
Hiện nay, tổng số tàu du lịch thường xuyên hoạt động trên Vịnh Hạ Long là gần 480 tàu, trong đó khoảng 170 tàu lưu trú, 310 tàu tham quan.
Vào mùa khô, trước tình trạng liên tiếp xảy ra các vụ cháy tàu trên vịnh, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã ban hành thông báo về phòng chống cháy nổ.
Và các nguy cơ khác trên tàu du lịch ảnh hưởng tới công tác đảm bảo an toàn cho khách tham quan, lưu trú trên vịnh Hạ Long, Bái Tử Long.
Từ đầu năm 2017 đến nay thì phòng cảnh sát phòng cháy số 5 chúng tôi đã tham mưu cho giám đốc ban hành 3 kế hoạch rất quan trọng.
Rất là sát với cái công tác quản lý nhà nước về đảm bảo cho hoạt động tàu du lịch trên Vịnh Hạ Long.
Đó là kế hoạch về tổ chức hướng dẫn cho các cơ sở tổ chức thực tập phương án chữa cháy đối với tàu du lịch.
Để bảo đảm việc phòng cháy chữa cháy có hiệu quả hơn, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Quảng Ninh phối hợp với các tàu du lịch.
Trong công tác tập huấn, luyện tập phòng cháy chữa cháy, đề phòng trường hợp khẩn cấp.
Mỗi một năm là một lần chúng tôi diễn tập cùng với bên phòng cảnh sát số 5.
Và toàn bộ anh em thủy thủ ở trên công ty và diễn tập cùng với cả lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy trên biển.
Để bảo đảm tốt hơn nữa công tác phòng cháy chữa cháy, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã kiến nghị Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ, Bộ Công an.
Báo cáo chính phủ cho phép tỉnh Quảng Ninh được ban hành những quy định cao hơn tiêu chuẩn chung hiện nay về phòng cháy chữa cháy.
Cho các tàu du lịch hoạt động trên Vịnh Hạ Long, Bái Tử Long.